Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 24 tháng 4, phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Quý Thanh cùng hai con gái là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản đã kết thúc phần xét hỏi.
Đại diện Viện Kiểm sát đã nêu quan điểm và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Thanh cùng hai con gái đã thực hiện các hành vi chiếm đoạt của bốn bị hại với giá trị tài sản hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong đó Trần Quý Thanh là người trực tiếp làm việc với các bị hại và người môi giới, sau đó thông báo cho hai con gái để thực hiện các hành vi phạm tội.
Để che giấu việc cho vay tài sản, bị cáo Thanh đã yêu cầu phía bị hại phải ký kết các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất, cổ phần, vốn góp.
Các bị hại đóng lãi trong một thời gian dài với số tiền lớn.
Nhưng đến khi các bị hại chuẩn bị đủ tiền để trả nợ gốc theo thỏa thuận thì các bị cáo lại đưa ra lý do để không trả lại tài sản, không cho chuộc lại tài sản.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Quý Thanh từ 9 đến 10 năm tù, Trần Uyên Phương từ 5 đến 6 năm tù và Trần Ngọc Bích từ 4 đến 5 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng ngày hôm nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Dương Tuấn Ngọc.
Trú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, Ngọc quản lý 3 tài khoản Facebook và 3 kênh YouTube với hơn 212.000 người đăng ký theo dõi.
Từ năm 2012 đến tháng 7 năm 2023, Ngọc đã tạo ra 106 bài viết, 37 video clip và 14 bài hát dựa trên nền nhạc các ca khúc nổi tiếng.
Có nội dung xuyên tạc phỉ báng chính quyền.
Nhân dân, nói xấu chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam, xúc phạm lãnh tụ Hồ Chí Minh và bôi nhọ các lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Cơ quan tố tụng xác định hành vi của bị cáo Ngọc là rất nghiêm trọng và nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến an ninh quốc gia nên cần phải xử lý nghiêm.
Do đó, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Dương Tuấn Ngọc 7 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin.
Tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và 3 năm quản chế tại địa phương sau khi mãn hạn tù.
Bốn đối tượng cướp xe máy tại đường Hoàng Hoa Thám, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vào đêm 12 tháng 4 vừa qua đã bị công an thành phố Hải Dương khởi tố bắt tạm giam.
Đó là Trần Kim Quyền, Nguyễn Xuân Trung Anh, Nguyễn Minh Tú và Nguyễn Văn Minh cùng chú tại Hải Dương.
Cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận vào tối ngày 12 tháng 4 tại đường Hoàng Hoa Thám, phường Nguyễn Trãi, đoạn trước cổng nhà thiếu nhi.
Các đối tượng đã gặp anh Phạm Văn Trung và Triệu Quang Thắng điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Bốn đối tượng liền chặn đầu xe và cầm tiếp sắt đánh khiến cho hai nạn nhân bỏ chạy, sau đó chiếm đoạt xe máy của anh Trung, trị giá tài sản khoảng 15 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang cho biết đã tạm giữ hình sự 3 đối tượng để tiếp tục làm rõ về hành vi chặt phá cây rừng trái phép.
Vào chiều ngày 23 tháng 4, hạt kiểm lâm thành phố Phú Quốc bắt quả tang ba đối tượng gồm Huỳnh Phước Tiền, Nguyễn Việt Phương và Trương Minh Thương.
Cùng chú tại tỉnh An Giang đang thực hiện hành vi chặt phá cây rừng trái phép tại tiểu khu 68 thuộc phân khu phục hồi sinh thái rừng đặc dụng do Ủy ban Nhân dân thành phố Phú Quốc quản lý.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng đã thu giữ các dụng cụ máy móc phục vụ cho hành vi hủy hoại rừng của nhóm đối tượng.
Tiền khai nhận đã thuê Phương và Thương thực hiện hành vi chặt phá cây rừng với diện tích hơn 2.000 m2, thiệt hại gần 400 cây chảm nước.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra.
Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.